Nhằm tiếp tục thúc đẩy hợp tác giữa Việt Nam và các tỉnh thành phố của Liên bang Nga.
Vừa qua, Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh cùng đoàn công tác đã có chuyến thăm.
Và làm việc với lãnh đạo tỉnh Tula, là địa phương cách thủ đô Moscow gần 200 km về phía nam.
Tại buổi làm việc với thống đốc tỉnh Tula, ông Alexei Dyumin, hai bên cùng điểm lại những hướng.
Hợp tác chính giữa Liên bang Nga nói chung và tỉnh Tula nói riêng với Việt Nam.
Và cùng nhất trí đánh giá mối quan hệ hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Thời gian qua không ngừng được củng cố và phát triển sâu rộng.
Trước hết là trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, du lịch, văn hóa, nhân đạo và giáo dục.
Các ngành chủ yếu của Tula là chế tạo máy, gia công kim khí và công nghiệp thực phẩm.
Thống đốc tỉnh Tula đề nghị phía Việt Nam có thể xây dựng một trung tâm hàng hóa của Việt Nam.
Tại Tula để từ đây cung cấp cho các tỉnh lân cận.
Tỉnh Tula cũng giới thiệu cho Việt Nam khu kinh tế đặc biệt có nhiều ưu đãi về thuế quan.
Về phần mình, Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh khẳng định.
Từ khi nhận trọng trách mới cách đây 9 tháng, ông rất nóng lòng muốn đến thăm Tula.
Một địa danh nổi tiếng của Nga.
Đại sứ bày tỏ cảm ơn trước sự đón tiếp nồng ấm mà ngài thống đốc và tỉnh Tula dành cho đoàn.